Kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh cuối mùa đã biến tính.
Nên trong ngày mai, miền Bắc nước ta tiếp tục duy trì tình trạng nhiều mây và có mưa.
Mưa phùn tập trung chủ yếu là ở khu vực Đông Bắc Bộ, trời rét về đêm và sáng.
Nhiệt độ cao nhất từ 23 đến 26 độ.
Không khí lạnh suy yếu, thời tiết ở Trung Bộ vì thế cũng chuyển tốt dần.
Trong đêm nay, Trung Bộ chỉ còn có mưa nhỏ rải rác ở các tỉnh phía Bắc.
Sau đó từ ngày mai trở đi, mưa giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Song cũng chỉ xảy ra vào đêm và sáng sớm.
Còn ban ngày sẽ có nắng trở lại và nhiệt độ cũng tăng nhanh.
Với khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến từ 24 đến 28 độ.
Còn với các tỉnh từ Đà Nẵng trở xuống đến Bình Thuận.
Chiều tối có mưa vài nơi, ngày nắng với mức nhiệt là 30 ba mươi ba độ.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ, trong 24 giờ tới vẫn duy trì thời tiết ít mưa.
Có chăng chỉ có mưa rông cục bộ vào thời điểm chiều tối với lượng ít.
Trong cơn rông cần đề phòng với lốc xét và gió giật mạnh.
Còn ban ngày vẫn là trạng thái tạnh giáo có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.
Trong khi đó, ở Đông Nam Bộ có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất.
Phổ biến từ 33 đến 36 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Trên biển, cường độ gió đông bắc trên các vùng biển của nước ta sẽ giảm dần.
phổ biến là cấp 3, cấp 4, thời tiết chủ yếu không mưa.
Biển bình thường, thuận lợi.
Cho các hoạt động hàng hải. Nhiệt độ trên hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Lần lượt là 25 ba mươi một độ và 26 ba mươi hai độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm và sáng có lúc có mưa.
Mưa nhỏ, gió đông cấp 2, cấp 3, đêm và sáng trời rét.
nhiệt độ ngày đêm giao động từ mười chín hai mươi năm độ